Sau trận chung kết U23 châu Á, dù đội tuyển Việt Nam không giành được cúp vô địch nhưng nhiều người hâm mộ vẫn xuống đường chúc mừng các chàng trai áo đỏ.
Sau những pha bóng nghẹt thở, U23 Việt Nam đã để thua ở phút cuối cùng của hiệp phụ trận chung kết.
Tuy nhiên, nhiều người hâm mộ vẫn xuống đường ăn mừng các chàng trai áo đỏ giành huy chương bạc.
Sau cả mùa giải U23 châu Á, đội tuyển U23 Việt Nam đã chơi rất xuất sắc.
Cống hiến cho người hâm mộ nhiều trận cầu hấp dẫn với những pha bóng đẹp mắt.
Tại Hà Nội và các thành phố lớn, hàng nghìn cổ động viên đã đổ ra đường chúc mừng thành công của đội tuyển U23 Việt Nam. Đối với tôi thì lúc nào đội Việt Nam cũng là vô địch trong lòng tất cả người dân Việt Nam. Tôi sẽ có một chút tiếc nuối vì đã.
tuy nhiên nhiều người hâm mộ vẫn xuống đường chúc mừng các chàng trai áo đỏ giành huy chương bạc